Thực hiện chương trình phòng chống tội phạm trong thời gian diễn ra APEC, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ vụ buôn bán pháo nổ, công cụ hỗ trợ nóng.
Theo đó, vào tối ngày 31 tháng 10, tại đường Xuyên Á thuộc xã Cam Thanh, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trường Khánh.
Sinh năm 1983, điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 74G 107363 vận chuyển gần 30 kg pháo nổ.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng chức năng phát hiện tại gia đình Khánh là cửa hàng bách hóa tổng hợp Thái Lan Kim Tuyến ở xã Cam An, huyện Cam Lộ.
Cất giấu hàng chục loại mã tấu, dao kiếm các loại, bình xịt hơi cay, súng bắn điện, roi điện không rõ nguồn gốc.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc.